Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của Truyền hình Nhân dân.
Số doanh nghiệp thành lập mới trong quý 3 năm 2018 không chênh lệch nhiều so với cùng kỳ năm 2017.
Tuy nhiên, số lượng doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động lại tăng cao bất thường.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Trước hết mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành chỉ thị yêu cầu tăng cường hiệu lực.
Quản lý nhà nước đối với công tác quản lý vận hành sử dụng nhà trung cư.
Theo đó, Bộ Xây dựng có trách nhiệm chủ trì, phối hợp để rà soát, sửa đổi.
Bổ sung các văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến chức năng, nhiệm vụ và quyền hạn của chủ đầu tư.
Ban quản trị, doanh nghiệp quản lý vận hành nhà chung cư và chủ sở hữu, chủ sử dụng chung cư.
Việc Chính phủ ban hành chỉ thị tăng cường hiệu lực quản lý nhà nước được đánh giá là động thái tích cực.
Góp phần ổn định đời sống của người dân tại các đô thị.
Thị trường bất động sản, đặc biệt là phân khúc trung cư sẽ được hưởng lợi.
Thời gian qua, sản phẩm chung cư tiêu thụ có phần chững lại do người dân nghi ngại những tranh chấp phức tạp có thể phát sinh.
Việc siết chặt quản lý các nhà chung cư thì sẽ làm tăng tính hấp dẫn của sản phẩm này nhiều hơn đối với khách hàng.
Đối với thị trường để cho khách hàng có cái niềm tin.
Khi mình lựa chọn cái sản phẩm này, mình sẽ được nhà nước quan tâm, có cái sự giám sát những cái vấn đề sai phạm chưa đúng của các chủ đầu tư.
Các cái dự án chung cư thì tôi nghĩ rằng đó là những cái tính tích cực hơn cho thị trường bất động sản mà thôi.
Công tác quản lý vận hành trung cư thời gian qua có nhiều hạn chế bất cập, tình hình tranh chấp.
Khiếu nại liên quan đến tổ chức hội nghị nhà trung cư.
Thành lập và quyết định công nhận ban quản trị, lựa chọn đơn vị quản lý vận hành nhà trung cư.
Xác định diện tích sở hữu chung, riêng, quản lý và sử dụng kinh phí bảo trì phần sở hữu chung.
Kinh phí quản lý vận hành, bàn giao nhà ở khi chưa được nghiệm thu phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Công tác phòng cháy chữa cháy còn nhiều bất cập, nguy cơ cháy nổ cao.
Làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, cuộc sống của các cư dân tại chung cư.
Bộ Giao thông Vận tải vừa báo cáo Thủ tướng phương án nguồn vốn đầu tư và các cơ chế chính sách.
Để khởi công các dự án đầu tư nâng cấp cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Theo đó, đề xuất giao Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV chủ trì thực hiện đầu tư các dự án.
Xây dựng nhà ga hành khách T3, sân đỗ máy bay, xây dựng hệ thống thoát nước ngoài khu bay.
Trong trường hợp xã hội hóa đầu tư, Bộ Giao thông Vận tải sẽ tiến hành thủ tục đấu thầu.
Lựa chọn nhà thầu theo hình thức đối tác công tư PPP.
Thời gian chọn nhà đầu tư cần khoảng 1,5 đến 2 năm và có thể hoàn thành dự án trước năm 2022.
Sau khi hoàn thành việc cải tạo, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất sẽ có thể vận chuyển.
Triệu hành khách một năm và khoảng 0,8 đến 1 triệu tấn hàng hóa mỗi năm.
Theo báo cáo mới nhất về tình hình kinh tế của Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách.
Số doanh nghiệp thành lập mới trong quý 3 năm 2018 không chênh lệch nhiều so với cùng kỳ năm 2017.
Tuy nhiên, số lượng doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động lại tăng cao bất thường.
Tính đến hết tháng 9 có hơn 96.000 doanh nghiệp thành lập mới, tăng 2,8% so với cùng kỳ.
Tổng số vốn đăng ký là 963,4 nghìn tỷ đồng, tăng 6,7% so với cùng kỳ năm 2017.
Vốn đăng ký bình quân một doanh nghiệp thành lập mới đạt 10 tỷ đồng, tăng 3,8% so với cùng kỳ.
Chúng tôi rất là băn khoăn là không hiểu là cái doanh nghiệp của Việt Nam mình họ đang ở trong một cái giai đoạn điều chỉnh.
Bởi vì hiện nay là công nghệ.
Cũng như là cái cách thức vận hành rất là khác và cái sự cạnh tranh cũng theo một cách khác. Thì.
Họ đóng những cái doanh nghiệp, những cái cơ sở mà họ không có hiệu quả, nó không phù hợp thì để điều chỉnh sang việc khác.
Thì là một chuyện.
Nhưng việc thứ hai, một cái điều mà có thể là đáng lo ngại là có thể là cái sự thất bại của họ trong cái việc mà tồn tại, cạnh tranh trên thị trường.
Một vấn đề đáng chú ý đó là quý 3 năm 2018 chứng kiến lượng doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động.
Với nhiều bất thường so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong quý 3, có tổng số hơn 24.000 doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động, tăng tới 76% so với cùng kỳ năm 2017.
Tính chung 9 tháng đầu năm, tổng số doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động là 73.000 doanh nghiệp, tăng 48% so với cùng kỳ năm trước.
Trong khi số doanh nghiệp thành lập mới không tăng lên nhiều.
Việc doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động tăng cao bất thường thời gian gần đây.
Khiến cho mục tiêu đạt 1 triệu doanh nghiệp vào năm 2020 càng trở nên không dễ dàng.
Xu thế vật liệu xây dựng trong tương lai sẽ chú trọng nhiều.
Đến độ bền chịu lực, độ bền theo thời gian, tiết kiệm năng lượng, tiết kiệm chi phí sản xuất và xây lắp.
Đặc biệt phải thích ứng với khí hậu.
Đây là đánh giá chung của các chuyên gia tại hội thảo vật liệu xây dựng mới.
Cho những công trình xây dựng trong tương lai tổ chức tại Hà Nội.
Để đáp ứng những yêu cầu ngày càng cao về chất lượng, định hướng phát triển vật liệu xây dựng trong tương lai.
Cần tập trung đối với các chủng loại hữu cơ, thông minh, tiết kiệm năng lượng.
Thân thiện môi trường, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Các vật liệu tiết kiệm năng lượng thân thiện môi trường có thể kể đến như xốp cách nhiệt.
Tấm lợp sinh thái, gạch bê tông nhẹ, kính tiết kiệm năng lượng Lao Y.
Tấm ốp đất sét nung, ngói tráng men, gỗ ốp tường xanh, xi măng xanh, gạch ốp lát tái chế.
Với ngành sơn, vật liệu hữu cơ trở thành xu thế phát triển.
Các nhà sản xuất chú trọng phát triển sản phẩm sơn có khả năng chịu nhiệt.
Làm giảm nhiệt độ bề mặt, sơn chống mài mòn, bền trong các môi trường nước ngọt, nước mặn, dầu, hóa chất.
Phát triển sản xuất các loại sơn biến tính, sơn bền trong môi trường khí hậu nhiệt đới.
Nắng nóng mưa nhiều, sơn có hàm lượng VOC và hàm lượng kim loại nặng thấp.
Nhìn chung, các nhà sản xuất đang chuyển hướng chú trọng phát triển các loại vật liệu đáp ứng hai yêu cầu.
Tiêu tốn ít năng lượng hơn cho việc tạo ra nó và giúp tiết kiệm được năng lượng tiêu thụ cho công trình xây dựng khi đưa vào sử dụng.
Tính đến cuối tháng 8 năm 2018, thành phố Hồ Chí Minh có 214 dự án với 5.516 trường hợp bị ảnh hưởng đang tiến hành lập.
Thẩm định, phê duyệt phương án bồi thường hỗ trợ và tái định cư theo quyết định số 28/2018 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Sở Tài nguyên và Môi trường cho biết chính sách này đã điều chỉnh.
Bổ sung theo hướng có lợi hơn cho người dân.
Thời gian để hoàn thành công tác bồi thường hỗ trợ tái định cư và thu hồi đất của dự án có thu hồi đất sớm nhất là 300 ngày.
Kể từ ngày ban hành thông báo thu hồi đất của từng trường hợp bị ảnh hưởng.
Thời gian hoàn thành việc thu hồi đất và bàn giao để thực hiện dự án mất khoảng 30 đến 60 ngày, tùy vào sự đồng thuận của người dân.
Đối với các dự án có diện tích thu hồi lớn, nhiều trường hợp bị thu hồi toàn bộ nhà, đất.
Phải bố trí tái định cư hoặc nhiều trường hợp không đủ điều kiện bồi thường về đất ở mà không còn nơi ở nào khác.
Thì phải rà soát để bổ sung các chính sách hỗ trợ thuộc thẩm quyền của thành phố Hồ Chí Minh và xác định thời gian hợp lý để hoàn thành công tác bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục An toàn thực phẩm đã triển khai công tác bảo đảm an toàn thực phẩm và Nghị định 115 của Chính phủ.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính tại các tỉnh thành phía Nam.
Đến thời điểm này, cả nước đã tiến hành kiểm tra hơn

42.000 cơ sở, thu về trên 42 tỷ đồng.
Số lượng kiểm tra và xử phạt đều tăng lên, nhưng theo nhận định của Cục An toàn Thực phẩm.
Ba tháng cuối năm và dịp Tết Nguyên đán năm 2019, các địa phương và cơ quan chức năng sẽ phải tập trung kiểm tra.
Là khi Nghị định 115 của Chính phủ quy định phải tăng cường hoạt động hậu kiểm đối với các doanh nghiệp tự đăng ký, công bố chất lượng sản phẩm.
Theo đó, tập trung hậu kiểm, chấm dứt tình trạng thanh kiểm tra trên giấy tờ mà đi vào thực tiễn trên các sản phẩm đầu ra của doanh nghiệp để kiểm soát chặt chẽ hơn về an toàn thực phẩm.
Trong tuần, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đã tổ chức hội thi dịch vụ.
2018. Trải qua 5 tháng tổ chức, từ vòng thi cấp cơ sở với hơn 12.000 cán bộ nhân viên BIDV tại các chi nhánh tỉnh thành.
Ban tổ chức đã chọn ra 186 chi nhánh BIDV chia thành 8 khu vực trên khắp cả nước tham gia vòng thi cấp khu vực.
Từ đó chọn ra 25 đội thi xuất sắc nhất ở vòng thi này để tiến vào vòng chung kết.
Vòng thi này, các đội thi sẽ phải đối mặt với những khó khăn, thách thức hơn bởi các đối thủ đều rất nặng ký.
Bên cạnh đó, thể lệ vòng thi chung kết cũng được ban tổ chức cập nhật bổ sung với các câu hỏi khó hơn, đưa vòng chung kết trở nên hấp dẫn hơn.
Điều đó đòi hỏi mỗi đội thi không chỉ am hiểu sâu sắc về dịch vụ BIDV mà còn hội tụ những tố chất nhanh nhẹn, quyết đoán, sáng tạo, đồng lòng để giành về cho mình những điểm số quý giá.
Thực sự cảm xúc của tôi hiện giờ bây giờ sau khi thi xong lượt đầu tiên của vòng chung kết thì cảm thấy thực sự là vui và cảm thấy tự hào về đội của chúng tôi nữa.
Đối với tôi thì được tham gia vào đến vòng chung kết của hội thi này thì đó là một niềm vinh dự rất lớn, không chỉ của bản thân tôi cũng như là các chị em trong đội thi mà là của cả chi nhánh Hưng Yên.
Được tham dự cuộc thi này thì là một cái cơ hội rất bổ ích để cho các chị em có thể hệ thống lại kiến thức.
Và nó cũng tạo thêm một.
Động lực để với những người làm dịch vụ của chúng tôi sẽ cố gắng hơn nữa, đã làm tốt và làm tốt hơn nữa cái công việc của mình.
Qua hội thi dịch vụ thì sẽ có thời gian để tìm hiểu chuyên sâu hơn, nắm rõ kiến thức về sản phẩm hơn.
Qua đó thì có thể là kết hợp hoặc là chủ động để tư vấn cho khách hàng một cách linh hoạt hơn.
Thì cái đó thì khi mà mình đã nắm vững hết tất cả sản phẩm của BIDV ấy, mình sẽ truyền tải đến khách hàng một cách nó hiệu quả nhất.
Và khi đó thì mình cảm thấy là khi mà mình tư vấn cho khách hàng, mình cảm thấy khách hàng hài lòng với cái sản phẩm dịch vụ mà mình cung cấp cho họ.
Hội thi là sân chơi bổ ích nhằm giao lưu học hỏi, trao đổi kinh nghiệm, rèn luyện nâng cao những kỹ năng cần có của cán bộ quản lý khách hàng khi bán sản phẩm là dịch vụ ngân hàng.
Đồng thời, phát động phong trào sáng tạo các ý tưởng về sản phẩm mới để phục vụ khách hàng tốt hơn, phấn đấu hoàn thành thắng lợi những mục tiêu, nhiệm vụ kinh doanh của năm 2018.
Góp phần vào sự phát triển của hệ thống ngân hàng thương mại cổ phần đầu tư và phát triển Việt Nam.
Theo thông tin từ Tổng cục Hải quan, tính đến hết tháng 9, thặng dư thương mại của Việt Nam lần đầu tiên đã vượt ngưỡng 6 tỷ đô la.
Theo đó, tháng 9, tổng kim ngạch xuất khẩu cả nước đạt trên 21 tỷ đô la Mỹ.
Qua đó nâng tổng kim ngạch xuất khẩu hết tháng 9 lên mức trên 179 tỷ đô la Mỹ, tăng 15,8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong khi đó, tổng kim ngạch nhập khẩu tháng 9 đạt trên 19,5 tỷ đô la Mỹ, nâng tổng kim ngạch nhập khẩu hết tháng 9 lên hơn 173 tỷ đô la Mỹ, tăng 11,6% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong tháng 9, thặng dư thương mại của nước ta lên hơn 1,9 tỷ đô la Mỹ, cao hơn gần 1,3 tỷ đô la Mỹ so với ước tính trước đó của các nhà chuyên môn.
Qua đó giúp nước ta xuất siêu lên đến hơn 6,3 tỷ đô la Mỹ tính hết tháng 9.
Theo quan sát, đây là mức thặng dư cao kỷ lục trong nhiều năm gần đây.
Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa cho biết hiện hoạt động xuất khẩu thanh long sang thị trường Trung Quốc vẫn diễn ra bình thường.
Không có chuyện thanh long rớt giá do Trung Quốc ngừng nhập khẩu loại quả này của Việt Nam như tin đồn.
Cục Bảo vệ Thực vật ghi nhận hoạt động xuất khẩu thanh long vẫn diễn ra bình thường, mỗi ngày có khoảng 13.000 tấn thanh long được xuất sang thị trường Trung Quốc.
Đại diện Chi cục Kiểm dịch thực vật vùng 7 Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh cũng khẳng định hiện hoạt động xuất khẩu thanh long từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Qua cửa khẩu Tân Thanh Lạng Sơn vẫn diễn ra bình thường, không có tình trạng ùn ứ thanh long xuất khẩu.
Trung bình mỗi ngày vẫn có khoảng 100 đến 140 xe chở thanh long từ miền Nam ra xuất sang Trung Quốc qua cửa khẩu Tân Thanh.
Đáng lưu ý là theo đại diện Cục Bảo vệ Thực vật, thanh long đạt tiêu chuẩn xuất khẩu vẫn được thu mua với giá cao lên tới 20.000 đồng một kg.
Loại thanh long có giá rẻ chủ yếu do chất lượng xấu.
Sau khi đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi vừa đưa vào thông xe toàn tuyến đã hư hỏng một số vị trí.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đã có công điện chính thức dừng thu phí tuyến đường này từ 0 giờ ngày 12 tháng 10 để chủ đầu tư khắc phục sự cố.
Theo đó, tại tuyến cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi, đoạn sử dụng vốn JICA km 0 đến km 65 xuất hiện một số vị trí mặt đường bê tông nhựa bị rạn nứt tạo ổ gà.
Việc sửa chữa khắc phục không kịp thời trong khi các phương tiện tham gia giao thông.
Lưu thông với tốc độ cao, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn, coi thường tính mạng con người.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu hội đồng thành viên chỉ đạo rà soát, kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm tập thể, cá nhân đối với các nội dung nêu trên.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu Tổng Công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC tạm ngừng thu phí trên toàn tuyến từ 0 giờ ngày thứ Sáu 12 tháng 10 để khắc phục triệt để các hư hỏng.
Báo cáo bộ sau khi khắc phục để kiểm tra trước khi cho thu phí trở lại.
Nếu thời điểm này hành khách mới đặt mua vé bay Tết thì cơ hội mua vé giá rẻ gần như không còn, bởi giá vé bắt đầu tăng mạnh từ Tết Ông Công Ông Táo, tức ngày 23 tháng Chạp, và duy trì ở mức trên 3 triệu đến gần 6 triệu đồng một chiều.
Khảo sát các kênh bán vé trực tuyến của ba hãng hàng không nội địa cho thấy, nếu ngày 20 tháng 1 năm 2019, tức rằm tháng Chạp, giá vé máy bay Tết từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội còn ở mức 1,26 triệu đồng chưa thuế phí của hãng hàng không Vietjet Air.
Thì từ ngày 27 tháng 1 năm 2019, tức ngày 23 tháng Chạp, ghi nhận mức giá đã tăng mạnh gấp 2 đến 3 lần so với ngày thường.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, dự báo giai đoạn cao điểm cuối năm 2018, đầu năm 2019, đặc biệt là giai đoạn Tết Nguyên đán 2019, số lượng hành khách tăng khoảng 14% so với cùng kỳ năm ngoái.
Số lượng tàu bay đưa vào khai thác dịp Tết cũng tăng hơn 20% so với lịch bay hiện tại, tăng 32 chiếc từ 154 lên 186 chiếc.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình được phát mới vào 9 giờ 45 phút Chủ nhật, phát lại vào 9 giờ thứ hai, 15 giờ 30 phút thứ tư, 10 giờ 30 phút thứ sáu của tuần kế tiếp.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.